Hôm nay ngày 12 tháng 1, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã có buổi làm việc với Đảng bộ chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một năm thực hiện kết luận 21 của Bộ Chính trị và nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về thực hiện cơ chế đặc thù về thí điểm phát triển tp hcm.
Dự và chỉ đạo có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng các bộ ban ngành trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tinh thần cùng cả nước và vì cả nước, trong suốt một năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai quyết liệt, đồng bộ, sáng tạo nghị quyết 54 mà Bộ Chính trị và Quốc hội đã dành cho thành phố.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Nghị quyết về thí điểm cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển Thành phố Hồ Chí Minh là một quyết sách quốc gia đột phá, đồng bộ, kịp thời.
Phù hợp với tình hình phát triển của thành phố sau gần 43 năm giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Và hơn 30 năm đổi mới.
Nghị quyết này giúp thành phố vừa phát huy tốt hơn các lợi thế tự nhiên của mình trong quá trình phát triển.
Vừa phát huy tốt nhất các nguồn lực trong nhân dân, trong hệ thống chính trị và các nhà đầu tư.
Đối tác quốc tế và người Việt Nam ở nước ngoài để phát triển thành phố nhanh hơn, bền vững hơn.
Với sự chuẩn bị nghiêm túc, khoa học và tinh thần trách nhiệm, quyết tâm đột phá của thành phố.
Và cả hệ thống chính trị, ý thức làm việc của mỗi cán bộ công chức đã được nâng lên.
An ninh chính trị và trật tự xã hội ngày càng được củng cố và phát triển.
Thu ngân sách và thu hút nguồn đầu tư nước ngoài tăng cao nhất từ trước tới nay.
Quản lý đầu tư, quản lý ngân sách, quản lý xây dựng cơ bản chặt chẽ và được chủ động hơn.
Chế độ tăng thêm cho cán bộ công chức theo nghị quyết 54 của Quốc hội đã tạo điều kiện cho họ phát huy.
Năng lực sáng tạo trong thực thi công vụ, công tác kiểm tra giám sát được thực hiện chặt chẽ hơn.
Từ những kết quả và kinh nghiệm sau một năm triển khai, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc, khoa học các đề án đã được triển khai để phát huy có hiệu quả.
Các cơ chế chính sách đặc thù đối với sự phát triển bền vững của thành phố.